Giao thông là một trong những tiêu chí quan trọng để phát triển kinh tế xã hội, xây dựng nông thôn mới.
Thế nhưng hiện nay, ở nhiều địa phương, vấn đề phát triển hạ tầng giao thông còn gặp nhiều khó khăn vướng mắc.
Câu chuyện tại xã Hợp Hòa, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang là một ví dụ.
Những con đường xuống cấp, đi lại khó khăn đang là rào cản phát triển kinh tế, làm giảm thu nhập của người dân địa phương.
Đây là con đường liên xã duy nhất nối liền các xã Thiện Kế, Hợp Hòa.
Với thị trấn Sơn Dương, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang, với tổng chiều dài gần 20 km. Con đường này được đầu tư giải cấp phối từ năm 2003.
Chiều rộng đường có đoạn từ 5 m đến 7 m, nhưng do nguồn kinh phí duy tu bảo dưỡng hàng năm chỉ có khoảng 18 triệu đồng trên 1 km.
Nên không đáp ứng được nhu cầu sửa chữa, khiến con đường ngày càng xuống cấp nghiêm trọng và ảnh hưởng đến việc giao thương hàng hóa.
Khám chữa bệnh của người dân, đặc biệt là việc đi lại học tập của các em học sinh.
Đến là nước lũ ngập mà còn không đi học được, cho nên là rất ảnh hưởng đến cái việc học của các em.
Hôm nay nó là trời nắng đấy, nếu mà nó là mưa thì phải ngập hết nửa cái ô tô.
Xã Hợp Hòa là xã vùng 135, cơ sở hạ tầng còn nhiều hạn chế.
Xã có 12 thôn, trong đó có 9 thôn thuộc thôn đặc biệt khó khăn, tỷ lệ hộ nghèo trong xã chiếm tới 38.
Kinh tế của người dân chủ yếu dựa vào sản xuất nông lâm nghiệp và chăn nuôi, đường xá đi lại khá khó khăn.
Mỗi khi đến mùa thu hoạch nông lâm sản và các sản phẩm chăn nuôi, người dân thường xuyên bị thương lái ép giá, phải bán với giá rẻ.
Do đó kinh tế của người dân đã bị ảnh hưởng, không tạo được sức bật phá phát triển để nâng cao thu nhập, xóa đói giảm nghèo.